Chào quý vị và các bạn. Có thể khẳng định là hàng không đang là lĩnh vực có tốc độ phát triển nhanh với sự gia tăng của số lượng tàu bay và hành khách đi máy bay.
Phát triển hệ thống cảng hàng không với công suất thiết kế đáp ứng nhu cầu vận chuyển và năng lượng chuyên trở.
Hình thành và phát triển ba trung tâm vận chuyển hành khách, hàng hóa ngang tầm khu vực ASEAN.
Phát triển hệ thống quản lý, bảo đảm hoạt động bay hiện đại, tiên tiến trong khu vực châu Á.
Phát triển các loại hình hàng không chung đáp ứng được nhu cầu kinh tế xã hội.
Từng bước phát triển trình độ khoa học công nghệ hàng không ngang tầm khu vực ASEAN.
Lĩnh vực khai thác cảng hàng không, sân bay, đảm bảo nguyên tắc mỗi cảng hàng không, sân bay.
Có một người khai thác cảng hàng không, sân bay.
Tiếp tục đổi mới và nâng cao hiệu quả hoạt động của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Phát huy vai trò chủ đạo trong lĩnh vực khai thác cảng hàng không.
Dịch vụ kỹ thuật thương mại tại các cảng hàng không được cung cấp đồng bộ.
Đáp ứng nhu cầu khai thác vận chuyển hàng không, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Được tiếp cận sử dụng kết cấu hạ tầng, đất đai cảng hàng không bình đẳng với chi phí hợp lý.
Mục tiêu đến năm 2020, công suất thiết kế toàn bộ hệ thống cảng là 144 triệu hành khách một năm.
Năm 2030 là 308 triệu hành khách một năm.
Do đó, việc thu hút nguồn vốn, xem xét cơ chế mà nhà đầu tư mong muốn là rất cần thiết.
Hàng không nằm trong chiến lược giao thông vận tải chung.
Phải gắn nó với các ngành vận tải khác.
Chứ không phải chỉ có cái hàng không mà lo chuyện này.
Trong cái cạnh tranh quốc tế thì tôi cho rằng là phải gắn cái chiến lược phát triển mình với tất cả.
Tôi nói hiện nay chúng ta ký rất nhiều hiệp định những đối tác chiến lược.
Những đối tác quan trọng, vân vân ở các thị trường.
Thì chúng ta gắn cái chính sách phát triển của hàng không đối với những cái nơi.
Mà chính phủ chúng ta tôi gọi là những đối tác chiến lược đối quốc gia.
Thì những cái việc vậy tôi nghĩ là tiếp tục phải làm.
Thời gian qua, nhiều công trình cảng hàng không đã được xã hội hóa.
Như nhà ga hàng không sân bay Đà Nẵng.
Nhà ga quốc tế sân bay Cam Ranh.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Nhà ga hàng hóa tại Tân Sơn Nhất.
Các công trình hạ tầng cung cấp xăng dầu.
Dịch vụ cung cấp suất ăn hàng không đã được thực hiện.
Đem lại hiệu quả trông thấy trong kinh doanh vận tải hàng không.
Tuy nhiên, để nguồn lực xã hội hóa được thực hiện một cách đồng bộ.
rất cần sự đầu tư cho hệ thống khu bay.
Không chỉ để đảm bảo cho sự đầu tư đồng bộ.
Mà còn thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Và điều này còn đặt ra rất nhiều vấn đề.
Trong việc thu hút nguồn đầu tư vào hệ thống hạ tầng không mang tính thương mại này.
Hóa trong việc mở rộng kết cấu hạ tầng hàng không thì rõ ràng là một cơ chế chính sách rất là mở của nhà nước để có thể thu hút nguồn lực.

trong điều kiện khó khăn của ngân sách nhà nước nguồn lực nhà nước
Việc kinh doanh kết cấu hạ tầng hàng không hay không ạ? Các cái hệ thống hạ tầng này nó không mang tính thương mại. Đấy, nó không mang lại cái lợi nhuận cho tổ chức đơn vị khai thác.

Việc mà gắn cái hệ thống hạ tầng này.

Như nhà ga hành khách.
Đấy là một cái điều hết sức quan trọng trong cái việc thực hiện cái chính sách.
Liên quan đến quản lý khai thác cảng không sân bay.
Cũng như vấn đề liên quan đến vấn đề cái thực hiện cái chính sách.
Về xã hội hóa đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng cảng hàng không sân bay.
Với điều như ông vừa nói thì chúng ta cũng đã thấy rằng là.
Sân bay quốc tế Vân Đồn đang thực hiện những cái điều như vậy.
Thế thì quay trở lại với những cảng hàng không.
Mà chúng ta đang khai thác như Vân Đồn.
Thì chúng ta mới đang ở giai đoạn là xây dựng và chuẩn bị là đưa vào sử dụng.
Thế còn đối với những cảng hàng không mà chúng ta đang khai thác.
Thì cái việc xã hội hóa cho những cái hạng mục như ông vừa nói.
Thì liệu thực hiện có khả thi hay không ạ?
Hiện nay thì Tổng ty Cảng không Việt Nam đang được giao.
Tạm thời giao quản lý khai thác cái hạ tầng khu bay.
Mà không được đưa vào cái giá trị cổ phần hóa của tổng công ty.
Mà đang thuộc về tài sản nhà nước.
Thì chúng tôi vẫn đang quản lý và khai thác.
Và hàng ngày vẫn đang duy tu.
Bảo dưỡng và cũng đang kiến nghị nhà nước là có những công trình cấp bách.
Thì cho phép là Tổng ty cảng dùng cái nguồn lực của mình từ quỹ đầu tư phát triển.
Để thực hiện ngay cái đầu tư nâng cấp mở rộng tại Nội Bài.
Tại Tân Sơn Nhất với cái sự xuống cấp.
Mà đã đến lúc, đã đến thời điểm mà phải đầu tư để nâng cấp mở rộng.
Vì nó cũng cái ảnh hưởng đến cái an toàn hàng không.
Thế thì cái việc mà bây giờ.
Mà lại cân đối từ nguồn ngân sách nhà nước vào những hạ tầng đó thì một là không khả thi.
Và nếu có khả thi cũng sẽ cái thời gian cũng sẽ rất là lâu, không đáp ứng được cái nhu cầu.
Thì đang kiến nghị là theo cái nguyên lý là doanh nghiệp cảng, người khai thác cảng phải chịu trách nhiệm về cái việc đầu tư nâng cấp.
Và mở rộng và mở rộng nữa, kể cả xây mới, kể cả xây mới đối với cái hạ tầng khu bay.
Có nghĩa là.
Chúng ta sẽ chú trọng đến trách nhiệm của người đứng đầu.
Của người khai thác cảng.
Của người khai thác cảng, đúng không ạ?
Vâng, thế thì.
Thưa ông, trong kế hoạch mà ông nêu ra thì có giai đoạn là từ 2018 đến 2025.
Tại sao ACV lại lấy mốc thời gian này ạ?
Mốc 2025 là một cái mốc hết sức quan trọng đối với cả sự phát triển của ngành hàng không.
Đó là cái.
Là cái thời điểm.
Chính phủ cũng đã quyết định là phải đưa cảng không quốc tế.
Long Thành giai đoạn 1.
muộn nhất là hai nghìn hai mươi năm
Là mọi cái cân đối về nguồn lực của tổng ty khi xây dựng kế hoạch.
Vào trong cái việc xây dựng cái kế hoạch.
Tức là từ đây cho đến.
Vâng, như vậy là qua cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì có thể thấy rằng là cái vấn đề mà chúng ta đầu tư cho kết cấu hạ tầng hàng không trong cái sự tăng trưởng nóng ngành hàng không hiện nay là hết sức cần thiết.
Tuy nhiên thì vấn đề mà thu hút nguồn lực theo hình thức xã hội hóa thì không chỉ.
Chúng ta đầu tư cho hạ tầng cơ bản mà còn đầu tư cho cả hạ tầng cốt lõi như khu bay.
Và điều này được chiếu theo một khung pháp lý hết sức là chặt chẽ và minh bạch thì sẽ giúp cho việc.
Đảm bảo quốc phòng an ninh và đảm bảo cho sự phát triển của thị trường ngành hàng không, đúng không ông?
Và đặc biệt là đảm bảo quyền lợi của nhà đầu tư, của nhà nước và hành khách.
Xin được cảm ơn ông Lại Xuân Thanh đã đến với chương trình hôm nay của chúng tôi.
Và kính thưa quý vị, chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.